Kính chào quý vị và các bạn.
Do rãnh áp thấp di chuyển xuống phía nam và hội tụ gió cũng suy yếu.
Nên từ ngày mai đến vài ba ngày tới, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tốt dần lên.
Hầu khắp phổ biến là ít mưa, ngày có nắng với nền nhiệt độ tăng tuyến tính mỗi ngày khoảng 1 độ.
Ngày đêm giao động từ 23 đến 33 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, thời tiết cũng có xu hướng thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Khi phổ biến là ít mưa, ngày có nắng yếu với mức nhiệt độ trưa chiều giao động ở trong ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Một số điểm nền nhiệt vượt ngưỡng 34 độ không nhiều.
Đối với các tỉnh miền Trung, do rãnh áp thấp di chuyển dần xuống phía Nam.
Nên trong hôm nay, mưa rông mạnh sẽ xảy ra tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Từ ngày 18 tháng 9, mưa rông sẽ giảm bớt tại đây và lan dần xuống các tỉnh Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không cao, ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung ở phía bắc của khu vực.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu là vào khoảng chiều tối, cần đề phòng với lốc, sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều ở trong khoảng là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới chịu ảnh hưởng bởi gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung vào lúc chiều tối.
Ban ngày mưa giảm và xen kẽ có nắng gián đoạn với nhiệt độ cũng không quá cao, trưa chiều trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây về chiều tối cũng có mưa rào và rông rải rác do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại khu vực chưa tăng cao, ngày đêm trong khoảng từ 23 đến 34 độ.